Các bạn nên đứng lên, các bạn vươn vai vặn vặn người, hoặc là các bạn đi bộ vài bước chân, hoặc là ra uống cốc nước chẳng hạn thế. Thì luôn có một khoảng thời gian trống để cho bạn relax một chút, để cho cổ nó đỡ mỏi.
Thế và ngoài ra thì khi về nhà thì các bạn nên tập.
Thì chúng ta biết là cái cơ thể của chúng ta thì khớp có rất là nhiều các cái khớp, và mỗi một cái khớp thì được bảo vệ bằng cái cơ.
Thế thì khi mà chúng ta phải làm thế nào, chúng ta phải vận động từng cái nhóm cơ một.
Không phải chúng ta chỉ quan tâm chúng ta đi bộ.
Chạy, chúng ta chơi thể thao nhưng chúng ta lại phải quan tâm đến từng cái nhóm cơ.
Ví dụ nhóm cơ ở cổ chúng ta phải cách vận động như thế nào, xoa bóp ra làm sao.
Thì trên mạng chúng ta xem, chúng ta sẽ search được ngay trên mạng những bài tập cho cổ này, bài tập cho vai này, bài tập cho bụng này, bài tập cho cơ đùi, cho cơ cẳng chân.
Tất cả các bài tập đều có hết.
Thì các bạn luôn luôn phải tập để cho cơ mình luôn săn chắc.
Đấy là cái rất là quan trọng.
Một lần nữa xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Hầu hết các trường hợp đau cổ vai gáy có thể cải thiện hiệu quả nếu được phát hiện, chẩn đoán kịp thời và áp dụng phương pháp điều trị phù hợp.
Tuy nhiên, tình trạng này cũng có nguy cơ dẫn đến tàn tật vĩnh viễn nếu triệu chứng kéo dài hoặc tiến triển nghiêm trọng.
Ngoài ra, trong một số trường hợp, nhức mỏi cổ vai gáy dai dẳng còn có thể là dấu hiệu cảnh báo các bệnh ung thư liên quan, điển hình như là ung thư phổi.
Thói quen tập thể dục đều đặn sẽ giúp thư giãn vùng cổ, vai và lưng.
Tuy nhiên, các bài tập cần được thực hiện theo đúng kỹ thuật để tránh kéo căng cơ, gân, dây chằng quá mức dẫn đến nhiều vấn đề không mong muốn.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh được trang bị hệ thống máy móc, trang thiết bị chẩn đoán hình ảnh hiện đại để có thể phát hiện sớm các tổn thương và điều trị hiệu quả các bệnh lý về cơ xương khớp.
Bên cạnh đó là hệ thống phòng khám, khu nội trú cao cấp, khu vực phục hồi chức năng hiện đại, quy trình chăm sóc hậu phẫu toàn diện giúp bệnh nhân nhanh chóng hồi phục và ổn định sức khỏe sau phẫu thuật.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai. Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh hân hạnh đồng hành cùng chương trình.